Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch thu phí đối với một số phương tiện vào trung tâm thành phố.
Đây cũng là giải pháp mà thủ đô Hà Nội từng đưa ra cách đây không lâu nhằm giải quyết nạn ùn tắc giao thông.
Vậy đây có phải là giải pháp căn cơ?
Bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông trên địa bàn tp hcm.
theo lộ trình của đề án trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí xe ô tô vào trung tâm sau khi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt đề án.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm sẽ tiến hành xây dựng một đề án riêng nghiên cứu 34 cổng thu phí ô tô.
Nằm trong đề án tổng thể về thu phí ô tô vào trung tâm.
Các chuyên gia cho rằng việc thu phí như thế thì chỉ mang tính tận thu, ùn tắc giao thông mới là vấn đề nan giải. Thưa quý vị.
Bộ Giao thông Vận tải đang đốc thúc các đơn vị liên quan gấp rút hoàn thành hệ thống thu phí tự động không dừng.
Etc ở các trạm thu phí bot để đưa vào vận hành trước ngày 31 tháng 12.
Gấp rút hoàn thành vận hành hệ thống thu phí ETC là bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Thực hiện chủ trương của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải phân chia hệ thống ETC thành hai giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 gồm các trạm trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14, đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên và một số tuyến đường cao tốc.
Tổng số là 44 trạm. Giai đoạn 2 gồm 33 trạm còn lại trên các tuyến quốc lộ.
Tuy nhiên, do việc đầu tư hệ thống ETC là hình thức đầu tư mới.
Phức tạp về công nghệ và thủ tục pháp lý, liên quan nhiều đến chủ thể tham gia thực hiện.
Quản lý chưa có kinh nghiệm nên dẫn đến trong quá trình triển khai thì có một số vướng mắc và ảnh hưởng đến tiến độ.
Quy định mới tăng thuế giá trị gia tăng từ 3% lên mức 10% áp dụng từ ngày 5 tháng 12 với tài xế xe công nghệ.
Một số ứng dụng gọi xe đang tính toán khả năng sẽ tăng cước phí có lộ trình.
Với quy định mới trong Nghị định 126 có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12.
Thì mức thuế giá trị gia tăng nộp 10% phát sinh trên tất cả các cuốc xe thay vì mức 3% như hiện nay.
Nên đại diện các ứng dụng gọi xe cho biết đang tính toán các phương án điều chỉnh giá cước.
Trường hợp để bảo đảm mức thu nhập hiện tại cho tài xế sẽ phải tăng thêm cước 8%.
Hệ quả là số chuyến xe sẽ bị giảm 45%, đồng nghĩa với việc doanh nghiệp và người tiêu dùng sẽ chịu thiệt.
Nếu theo quy định mới áp dụng từ ngày 5 tháng 12, tài xế sẽ giảm khoảng 7,3% thu nhập so với hiện nay.
Trong khi đó, báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay đăng tải thông tin.
Cần có giải pháp xóa bỏ triệt để loại hình kinh doanh bán lẻ xăng tự phát.
Dưới hình thức đóng vào can, chai hay là những trụ bơm lắc tay, cây xăng mini hay là cột bơm xăng di động.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội cho biết từ đầu năm 2020 đến nay.
Toàn thành phố đã xử phạt và tịch thu đồ nghề tại 4 điểm bán xăng tự phát.
Với số tiền phạt mỗi lần hàng chục triệu đồng.
Nhưng các hình thức kinh doanh xăng tự phát như thế này.
Vẫn chưa hề chấm dứt.
Kinh doanh xăng thì đòi hỏi phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống cháy nổ.
Và nhiều điều kiện khác.
Rất cần lực lượng chức năng và đặc biệt là chính quyền các cấp cơ sở.
Có giải pháp xử lý hiệu quả, triệt để, thường xuyên kiểm tra.
Bởi chỉ khi giải quyết được tận gốc.
Mới có thể xóa bỏ được nỗi lo tiềm ẩn từ những điểm bán lẻ xăng tự phát.
Thưa quý vị, mạnh tay với chợ tự phát, nâng cao trách nhiệm cơ quan chức năng.
Là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Tại một số quận của thành phố Hồ Chí Minh, nhiều điểm kinh doanh chung quanh chợ truyền thống.
Trên địa bàn trở thành chợ tự phát, nhưng địa phương không thể xử phạt vi phạm hành chính.
Liên quan đến lĩnh vực an toàn thực phẩm mà chủ yếu chỉ nhắc nhở.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm cho biết, tình trạng chợ tự phát tồn tại kéo dài nhiều năm.
Là do cán bộ chính quyền địa phương chưa làm hết trách nhiệm để xóa chợ tự phát.
Ngoài việc tuyên truyền, vận động và tổ chức điểm bán hàng mới, văn minh hiện đại.
Thì cũng cần phải xử lý nghiêm đối với hiện tượng cố tình vi phạm để trả lại đường giao thông.
Cho người cũng như phương tiện, trả lại mỹ quan đô thị cho thành phố.